Đầu tháng 9, thành phố Đà Nẵng đã phải tháo dỡ các công trình che chắn.
Phân luồng công trình hầm chui quanh khu vực cầu sông Hàn.
vì ùn tắc giao thông do sự kiện Đại hội Thể thao bãi biển châu Á.
Đầu tháng 10 này, công trình được tái khởi động.
Để đảm bảo an toàn giao thông phục vụ cho việc thi công công trình.
Thành phố Đà Nẵng đã triển khai khẩn trương, đồng bộ nhiều giải pháp nhằm đẩy nhanh tiến độ công trình.
Để đảm bảo giao thông thông suốt, thành phố đã sớm thông báo lộ trình lưu thông trên các phương tiện thông tin.
Để người dân chủ động nắm bắt và huy động khoảng 220 người gồm lực lượng công an, thanh tra giao thông.
Bảo vệ dân phòng tham gia tuần tra kiểm soát nhằm chống ùn tắc trên 14 tuyến đường.
Và hướng dẫn giao thông tại 35 nút trọng điểm.
Thời gian triển khai phân luồng từ 6 giờ đến 22 giờ hàng ngày. Vì đây là cái đoạn đường hẹp, tận dụng để cho.
Toàn bộ các lượng xe qua lại để giải tỏa cho cái nút giao thông phía trên Quang Trung.
Nhưng mà các cái đơn vị giao thông như anh thấy đấy, rất thiếu tinh thần trách nhiệm.
Mang toàn bộ các cái vật liệu lên đổ và hứa chỉ làm nội trong 1-2 ngày.
Nhưng mà cuối cùng để nguyên cả tuần.
Và hơn nữa là đây là cái đường ra vào chính của những cái công ty, xe cộ ô tô bây giờ nằm ở trong.
Đi ra đi vào không được mà đây là cái nút giao thông rất hẹp.
Đi ra đi vào có thể bị ách tắc hoặc là có thể là.
Gặp những cái chuyện không hay xảy ra khi mà mọi phương tiện giao lưu trên đường.
Theo thiết kế, dự án hầm chui nút giao thông phía tây cầu sông Hàn nằm trên đường Trần Phú.
Có tổng chiều dài 460,09 m, trong đó phần hầm kín dài 40 m, rộng 7,5 m.
Dành cho một làn xe ô tô và một làn xe máy lưu thông.
Dự án được đầu tư 137 tỷ đồng.
Hộ dân bị ảnh hưởng bởi dự án này đã được di rời với kinh phí khoảng 37 tỷ đồng.
Công tác khảo sát di rời các hệ thống cáp quang, hạ tầng viễn thông đang được gấp rút triển khai.
Nhằm hoàn thành tiến độ xây dựng công trình. Để là đảm bảo cái phục vụ và thi công cái công trình để đảm bảo tiến độ là cho phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân, và cũng có trong quá trình triển khai rồi tùy tình thực tế có thể là đẩy nhanh tiến độ từng hạng mục công việc, cũng như là có thể.
Theo thiết kế, công trình hầm chui nút giao thông phía tây cầu sông Hàn.
Sẽ được bàn giao và đưa vào sử dụng vào cuối tháng 3 năm 2017.
Nhằm giải tỏa áp lực giao thông khu vực trung tâm hành chính thành phố.
Và phục vụ cho sự kiện tuần lễ cấp cao APEC vào tháng 11 năm 2017.
Từ ngày năm tháng 10, tất cả các loại phương tiện đều bị cấm lưu thông qua cầu sông Hàn.
Từ hướng quận Sơn Trà về trung tâm thành phố và cấm.
Các loại xe tải, xe buýt vào khu vực phân luồng.